Thưa quý vị, có một thực tế đáng lo ngại hiện nay là mô hình mời tham dự hội thảo nhưng bản chất là bán thẻ du lịch đã xuất hiện ở nhiều địa phương và được tổ chức ngày càng chuyên nghiệp.
Theo đó thì số người dân gặp rủi ro với loại hình này ngày càng tăng cao.
Các công ty cung cấp dịch vụ đã có những chiêu thức nào để dẫn dụ người dân đặt bút ký vào những hợp đồng như vậy và loại hình này cần được giám sát, quản lý ra sao trong thời gian tới?
Nội dung này sẽ được chúng tôi đề cập trong tiểu mục Vấn đề và Chính sách ngay sau đây. Đánh trúng tâm lý thích đi du lịch.

nội dung này sẽ được chúng tôi đề cập trong tiểu mục vấn đề và chính sách ngay sau đây
Vâng, qua những gì ông vừa phân tích thì theo ông, bài học rút ra cho mỗi người dân trước khi đặt bút ký những bản hợp đồng này là như thế nào thưa ông?
Chúng ta khi mà chúng ta đến những cái hội thảo, hội nghị đó thì chúng ta không nên ký hợp đồng ngay.
Mà chúng ta cần phải có cái thời gian để xem xét kỹ về cái nhà cung cấp, rồi các cái mô hình, rồi cái thời gian thanh toán.
Chứ không chỉ xem về giá, thì đấy là cái quan trọng.
Thứ hai, tất cả những cái buổi đàm phán đấy chúng ta nên có cái biên bản để mai kia còn có cái thông tin để cung cấp nếu mà chúng ta có cái họ có cái hành vi lừa dối khách hàng.
Thứ ba là hiện nay những người dân mà thấy rằng mình bị lừa dối thì lên tập hợp và có những cái thông báo đến cơ quan bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Cũng như là các cơ quan như Ủy ban Cạnh tranh Quốc gia, hoặc là có thể khởi kiện ra tòa dân sự để đòi bồi thường cái thiệt hại của mình.
Hoặc là phản ánh trực tiếp đến cơ quan bán đó.
Để tiến hành là thu hồi cái số tiền mà mình bị lừa dối nếu có.
Vâng, rõ ràng người dân cần tỉnh táo trước những lời mời chào của các doanh nghiệp.
Thì có như vậy thì mới tránh vào cái tình trạng là bút xa thì gà chết.
Một lần nữa xin cảm ơn những chia sẻ hữu ích của luật sư với khán giả truyền hình ANTV.